Tại Hải Phòng, tập đoàn An Phát Holding APH, công ty cổ phần sơ sợi tổng hợp An Sơn là công ty thành viên của APH.
Và công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech đã chính thức giới thiệu sản phẩm sợi Anpoly mới.
Sợi Anpoly là sản phẩm sợi sơ dài và là thành quả đầu tiên của quá trình nỗ lực thực hiện chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành.
Nhằm tái vận hành nhà máy sơ sợi.
Đình Vũ. Dự kiến mỗi tháng nhà máy sản xuất khoảng 400 tấn sợi Anpoly, phục vụ nhu cầu của thị trường dệt may trong nước.
Và dự kiến xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Pakistan.
Hiện nhà máy đã có 6 dây chuyền hoạt động và mục tiêu nâng quy mô lên 10 dây chuyền sản xuất sợi Anpoly vào cuối quý 4 năm 2018.
Khi đó công suất dự kiến đạt từ 700 đến 750 tấn trên một tháng.
Nhà máy sơ sợi Đình Vũ thuộc công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech là một trong 12 dự án thua lỗ của ngành công thương.
Việc khởi công sản xuất trở lại là tín hiệu tích cực ban đầu sau cuộc đại phẫu khối u nghìn tỷ này.